Thưa quý vị, Vũ Đình Sang, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đối tượng cầm đầu băng nhóm gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa vào đêm ngày 3 tháng 2 đã đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa để đầu thú.
Theo đó, vào đêm ngày 3 tháng 2, Sang cầm đầu một nhóm khoảng 20 đối tượng mang theo kiếm, dao tự chế, súng để chuẩn bị đánh nhau với nhóm của Vũ Hoàng Đức Huy tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa thì bị lực lượng tuần tra công an phường Tân Biên phát hiện ngăn chặn.
Lúc này Sang hô hào, kích động đồng bọn dùng kiếm và dao tự chế, súng để chống trả, đập phá xe mô tô của lực lượng tuần tra, buộc lực lượng này phải nổ súng và xịt hơi cay trấn áp.
Qua sàng lọc truy xét, công an thành phố Biên Hòa bắt được 14 đối tượng liên quan, thu giữ 4 vỏ đạn, 4 khẩu súng cùng với nhiều điện thoại di động.
Đối tượng Sang cùng một số tên đồng bọn đã nhanh chân bỏ trốn.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa triển khai nhiều tổ trinh sát xác minh, truy bắt giáo giết, đồng thời vận động Sang ra đầu thú. Hối hận về hành vi mình đã làm và biết không thể trốn tránh, Sang đã ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.